Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch vừa có công văn gửi các tỉnh, thành trên cả nước về thanh kiểm tra lễ hội năm 2020.
Trong đó nhấn mạnh phải xử lý nghiêm hiện tượng trục lợi lễ hội.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Phân công trách nhiệm, có cơ chế phối hợp quản lý nhà nước đối với các sở ban ngành trong công tác tổ chức lễ hội.
Bảo đảm lễ hội được tiến hành trang trọng, an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.